Chiều 9 tháng 10 theo giờ địa phương, bên lề hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu lần thứ ba tại Antalya, Thổ Nhĩ Kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan Nurlan Nigmatulin.
Chủ tịch Hạ viện Nurlan Nigmatulin khẳng định Việt Nam là đối tác quan trọng của Kazakhstan ở châu Á.
Kazakhstan luôn mong muốn phát triển quan hệ kinh tế thương mại với Việt Nam.
Việt Nam đã ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu, trong đó Kazakhstan là thành viên của liên minh này.
Nên cơ hội hợp tác giữa hai nước là rất lớn.
Việc tham gia hiệp định này cũng là cơ hội rất tốt cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài tiếp cận thị trường lớn của Việt Nam.
Mở hành lang thông thương giữa Việt Nam với Kazakhstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ hài lòng về quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Quốc hội hai nước nói riêng đã không ngừng được củng cố và phát triển trong những năm qua.
Kể từ khi Đại sứ quán Kazakhstan được thành lập tại Việt Nam vào năm 2015, quan hệ hai bên ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự ủng hộ quý báu của Kazakhstan dành cho Việt Nam.
Trong giai đoạn đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây và trong công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.